Bao gồm đại dịch COVID-19. Abhigya Anand đã hoàn thành văn bằng tốt nghiệp sau đại học về vi sinh vật Ayurveda và cũng là người trẻ nhất tốt nghiệp văn bằng này trong nước. Abhigya Anand sinh năm 2006, người Ấn Độ. Cậu bé này nổi tiếng ở Ấn Độ bởi bộ não thiên tài. Cậu được mệnh danh là thần đồng. Dù còn rất nhỏ, nhưng cậu đã trở thành nghiên cứu sinh chiêm tinh ở bậc học tiến sĩ trong lĩnh vực tài chính thuộc Đại học Chiêm tinh Divya Jyoti. Thậm chí, Abhigya Anand còn thuộc lòng kinh điển Bhagavad Gita của Ấn Độ. Ngoài ra, thần đồng Abhigya Anand còn đọc hiểu tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil, tiếng Sindhi, tiếng Kannada. Cậu là một trong những nhân vật nổi tiếng trên YouTube. Cậu và em gái đang sở hữu một kênh.
YouTube với hơn 1 triệu lượt theo dõi. Trong đó có hơn 300 video với các dự đoán chiêm tinh, có nhiều lời tiên đoán của cậu đã thành hiện thực.
Abhigya Anand còn được xem là nhà chiêm tinh trẻ tuổi nhất thế giới.
Cậu nắm tường tận kinh Vệ Đà và hệ thống y học Hindu truyền thống Ayurveda.
Cậu cũng thuần thục thuật chiêm tinh Vệ Đà của Ấn Độ. Đây là bộ môn khoa học xuất hiện từ 2.000 năm trước.
Vào năm 2019, Abhigya Anand sử dụng thuật chiêm tinh.
Để dự đoán về dịch COVID-19. Dự đoán này được cậu tung lên YouTube và thu hút hàng triệu lượt xem.
Trong video, Abhigya Anand đưa ra hàng loạt những dự đoán về những chuyện có thể xảy ra trong tương lai.
Cậu còn nhấn mạnh, sao Mộc và sao Thổ sẽ tiến lại gần nhau. Điều này cho thấy lúc đó sẽ có tai nạn lớn phát sinh.
Xin hãy nhớ thông tin đó của cậu. Bắt đầu từ ngày 20 tháng 12 năm 2020.
Thực tế thì từ 20 tháng 11 năm 2020, sao Mộc tiến vào cung Ma Kết.
Tiếp theo là điều nguy hiểm lớn hơn sẽ xảy ra.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ còn chia sẻ, tiên đoán của cậu bị YouTube xóa hai lần, mặc dù nội dung không vấn đề gì.
Cậu cho rằng bản thân chỉ nói lên sự thật về những chuyện sắp diễn ra.
Vào thời điểm năm 2019, Abhigya Anand liên tục nhắc đi nhắc lại về các thảm họa.
Cậu kêu gọi mọi người giúp đỡ nhiều hơn nữa đối với những nhóm người chịu tổn thất trong dịch bệnh.
Cậu còn nói.
Tất cả chúng ta phải làm hết sức mình để giúp đỡ người nghèo có thu nhập thấp.
Cần phải trợ giúp họ.
Mỗi người chúng ta có cơ hội đưa tay ra để giúp đỡ.
Họ đang cố gắng hết sức để sống sót.
Vì vậy, mỗi người đều nên ủng hộ họ.
Có như thế, chúng ta mới có thể phục hồi nền kinh tế thế giới.
Thần đồng tiên tri còn từng nói về ngày tận thế.
Cậu cho rằng ngày tận thế là lời cảnh báo của thiên thượng với nhân loại để thay đổi theo hướng tích cực hơn nếu không muốn nhận phải tai họa hủy diệt.
Cậu còn nhấn mạnh.
So với dịch bệnh thì nạn đói và kinh tế suy thoái cũng là thảm họa nghiêm.
Trọng hơn gấp nhiều lần. Vì vậy, chúng ta cần chuẩn bị từ sớm. Cậu cho rằng chúng ta nên hạn chế sát sinh, ăn nhiều rau xanh, ngừng sử dụng các thiết bị điện thoại, TV, mạng xã hội.
Chúng ta nên yêu thương, cảm thông, chứ không phải là chết chóc, hận thù, tiêu cực.
Thưa quý vị, mặc dù đã qua đời cách đây 26 năm, nhưng nhà tiên tri mù Baba Vanga vẫn được người đời nhắc đến bởi những lời dự đoán sấm truyền nhìn thấu tương lai.
Nhiều người quan tâm đến huyền học trên khắp thế giới đều đánh giá cao lời tiên tri của bà Vanga.
Đáng chú ý là trước khi qua đời vào năm 1986 ở tuổi 84, nhà tiên tri mù Vanga đã đưa ra một số tiên đoán về những thảm kịch lớn xảy ra trên thế giới.
Và chúng được cho là kéo dài tới năm 5079, thời điểm mà bà cho rằng nhân loại sẽ diệt vong.
Đáng chú ý là trong năm 2024, nhà tiên tri mù cũng đưa ra 6 lời dự đoán đáng sợ về thế giới của chúng ta.
Vangelia Pandeva Gushterova, hay còn gọi là Baba Vanga.
Có lẽ là nhà tiên tri lỗi lạc nhất trong lịch sử nhân loại.
Trong quá khứ, bà đã trở nên nổi tiếng nhờ được cho là đã dự đoán chính xác rất nhiều sự kiện lớn.
Điển hình như thảm kịch Chernobyl năm 1986, sự qua đời của công nương Diana năm 1997, sự tan rã của Liên bang Xô Viết năm 1991 và Brexit 2020.
Những lời tiên tri của bà Vanga được các tờ báo uy tín như Mirror, Guardian, India Times đánh giá là đúng đến 85%.
Mới đây, trang tin Expat Guide Turkey đã chia sẻ 6 lời tiên tri của bà Baba Vanga về thế giới vào năm 2020.
Sự lên ngôi của máy tính lượng tử.
Bà Vanga cho biết năm 2024 là năm chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ của máy tính lượng tử.
Nhờ công nghệ hiện đại, những chiếc máy tính này sẽ thực hiện các phép tính và phân tích các dạng dữ liệu phức tạp.

Những thay đổi này cũng sẽ tác động không nhỏ đến các ngành công nghiệp khác nhau như tài chính, an ninh mạng hay y tế.
Tìm ra giải pháp cho bệnh ung thư.
Cùng với sự lên ngôi của máy tính lượng tử, bà Vanga tin rằng 2024 cũng là một năm đột phá của nền y học thế giới.
Nhiều phương pháp và công nghệ điều trị mới sẽ được phát triển tới mức chữa khỏi những căn bệnh trước đây được cho là không thể chữa khỏi.
Cụ thể, bà Baba Vanga mô tả rằng việc điều trị bệnh Alzheimer sẽ có bước tiến lớn, mang lại hy vọng cho hàng triệu người đang mắc phải tình trạng suy nhược trí nhớ này.
Ngoài ra, bà Vanga cũng cho rằng các nhà khoa học sẽ tìm ra phương pháp chữa bệnh ung thư và cứu nhân loại thoát khỏi căn bệnh quái ác này vào năm.
2024. Thời đại của dầu mỏ sắp kết thúc.
Dầu mỏ là nguồn tài nguyên quan trọng cho nền kinh tế thế giới trong hàng thập kỷ, tạo ra nhiều hoạt động kinh tế và công nghệ.
Tuy nhiên, dự đoán của nhà tiên tri Vanga vào năm 2024 cho thấy thời kỳ của vàng đen đang đi đến hồi kết và ngành năng lượng tái tạo sẽ thay thế dần vị trí của ngành dầu mỏ.
Theo các nhà khoa học của Trung tâm Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu Tyndall, dầu mỏ không phải là nguồn tài nguyên vô tận và nếu tiêu thụ tiếp tục gia tăng, nguy cơ cạn kiệt hoàn toàn là có thật.
Nhiều tổ chức khoa học và chính phủ đã đề xuất lộ trình ngừng sản xuất dầu và khí đốt để giảm tác động tiêu cực đến khí hậu.
Tuy nhiên, mọi nguồn năng lượng thay thế vàng đen đều đang gặp nhiều thách thức.
Các nguồn năng lượng tái tạo như năng lượng mặt trời, gió, địa nhiệt, biển và hydro đã được đề xuất là những giải pháp tiềm năng.
Chúng không gây ô nhiễm môi trường và có khả năng giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, việc triển khai và khai thác hiệu quả các nguồn năng lượng này vẫn đang đối mặt với nhiều thách thức kỹ thuật và tài chính.
Thảm họa thiên nhiên liên tiếp xảy ra.
Theo bà Vanga, năm 2024, trái đất sẽ hứng chịu rất nhiều thảm họa tự nhiên.
Bão lũ, hạn hán, động đất, cháy rừng sẽ diễn ra trên toàn cầu, gây thiệt hại lớn về con người và tài sản.
Các hiện tượng cực đoan này phần lớn đến từ.
Hiện tượng nóng lên toàn cầu, biến đổi khí hậu.
Nhận định về vấn đề nóng lên toàn cầu, biến đổi khí hậu.
Ông Antonio Guterres, người đứng đầu Liên Hợp Quốc, đưa ra cảnh báo nghiêm khắc về biến đổi khí hậu hồi tháng 7 năm 2023 rằng.
Kỷ nguyên nóng lên toàn cầu đã kết thúc, kỷ nguyên sôi sục toàn cầu đã đến.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres mô tả trong cuộc họp tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Biến đổi khí hậu là đây, nó thật đáng sợ.
Và đó mới chỉ là sự khởi đầu.
Trẻ em bị cuốn trôi bởi những cơn mưa gió mùa, các gia đình chạy trốn khỏi ngọn lửa, công nhân gục ngã trong cái nóng như thiêu như đốt.
Trong số thảm họa tự nhiên mà bà Vanga tiên tri, năm 2024, bà cũng nhấn mạnh đến thảm họa động đất lớn tại vành đai lửa Thái Bình Dương.
Những trận động đất mạnh từ đây sẽ khiến cho nhiều người khốn đốn, hủy hoại nhiều cơ sở hạ tầng.
Theo bà, hầu hết những thảm họa này đều xuất phát từ việc trái đất nóng lên và biến đổi khí hậu.
Căn bệnh bí ẩn của Donald Trump.
Bà Vanga cho rằng năm 2024, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể sẽ mắc phải căn bệnh bí ẩn.
Căn bệnh này sẽ khiến ông dần mất đi thính lực, chấn thương sọ não.
Cuộc khủng hoảng kinh tế lớn trên toàn cầu.
Theo dự đoán của bà Vanga về năm 2024, cuộc khủng hoảng kinh tế lớn sẽ xảy ra, gây ảnh hưởng đến toàn cầu.
Nguyên nhân dẫn tới cuộc khủng hoảng này là từ nhiều yếu tố.
Nhưng nợ gia tăng, sự dịch chuyển quyền lực kinh tế từ Tây sang Đông và căng thẳng địa chính trị.
Nhà tiên tri Baba Vanga qua đời năm 1996, nhiều người tin rằng những lời sấm truyền của bà sẽ tiếp tục trở thành sự thật.
Tính đến nay, bà Vanga đã để lại những lời tiên tri cho tới tận năm 5079, thời điểm mà bà cho rằng thế giới sẽ kết thúc.
Mặc dù được xem là một trong những nhà tiên tri vĩ đại nhất trong lịch sử, song bà Vanga lại không được các nhà nghiên cứu khoa học đánh giá cao.
Theo họ, chỉ có khoảng 68% lời tiên tri của bà Vanga là chính xác.
Trong đó, nhiều lời tiên tri được xem là vô căn cứ, hạo huyền và ít khả năng trở thành hiện thực.
Một trong số này là dự đoán về sự kết thúc của việc mang thai tự nhiên ở con người.
Bà cũng từng dự đoán Tổng thống thứ 45 của Mỹ sẽ phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng khiến đất nước sụp đổ.
Tuy nhiên, trên thực tế, mặc dù ông Donald Trump đã đối mặt với một số thách thức to lớn khi còn đương nhiệm, nhưng nước Mỹ vẫn đứng vững.
Một dự đoán sai khác của bà Vanga là khi bà cho rằng trận chung kết World Cup năm 1994 sẽ diễn ra giữa hai đội có tên bắt đầu bằng chữ B.
Trong khi đó, hai đội vào chung kết kỳ thực là Brazil và Italy.
Lời tiên tri của bà Vanga từng cho rằng sẽ có một cuộc chiến tranh hạt nhân từ năm 2010 đến năm 2014, nhưng rốt cuộc đã không có gì xảy ra. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.